Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã có buổi hội thảo nhận định tình hình thiên tai khí tượng thủy văn năm 2000.
Và dự báo thời tiết dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 nhằm cung cấp thông tin kịp thời cho người dân chuẩn bị đón Tết.
Theo nhận định của trung tâm, dự báo tuần nghỉ Tết, không khí lạnh ít ảnh hưởng tới nước ta.
Các tỉnh miền Bắc nhiều khả năng có nhiệt độ cao hơn cùng kỳ nhiều năm và hầu như không có khả năng xảy ra mưa trên diện rộng.
Các tỉnh miền Trung do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc cường độ trung bình nên sẽ có mưa rải rác với lượng mưa nhỏ, nhiệt độ xấp xỉ trung bình nhiều năm.
Các tỉnh miền Nam mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn so với giai đoạn hiện tại.
Tập trung ở các vùng biển giữa và Nam Biển Đông. Nhìn chung, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí lễ hội.
Hiện nay chúng tôi đã bắt đầu có các cái bản tin nhận định đầu tiên về thời tiết trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong cái tuần từ ngày 26 Tết đến ngày mùng 2 Tết thì nhiều khả năng là khu vực Bắc.
Bộ là sẽ ấm hơn so với trung bình nhiều năm.
Với cái thời tiết Tết này thì chúng tôi sẽ cập nhật thường xuyên.
Và cái bản tin mà gọi là chính thức thì chúng tôi sẽ phát đầu tiên vào ngày 18 tháng 1.
Tức là khoảng 21 là ngày 21 Tết. Đấy.
Từ đấy thì chúng tôi sẽ cập nhật hàng ngày.
Mỗi ngày chúng tôi sẽ có một bản tin về các cái thời tiết trên cả nước trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Dù thời tiết dịp Tết Nguyên đán thuận lợi, nhưng tình hình khí tượng thủy văn năm 2015 có nhiều thay đổi so với năm 2016.
Nền nhiệt độ.
Nhất là khu vực miền Bắc có xu hướng cao hơn so với trung bình nhiều năm.
Mùa bão đến sớm hơn và ảnh hưởng tương đương năm 2016.
Mùa mưa sẽ đến sớm, tuy nhiên đợt mưa lớn và tổng lượng mưa sẽ ít hơn.
Công tác dự báo cũng được Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia chú trọng, đầu tư và nâng cao độ chính xác.
Hệ thống thông tin làm sao số liệu quan trắc xong cái là chúng tôi phải đưa về các cái cơ quan xử lý ngay và xử lý phải nhanh.
Chính vì thế mà sau khi xử lý nhanh thì phải đưa vào một số các cái mô hình để theo dõi tính toán.
Chứ không phải là định hướng là phải làm tăng cái chất lượng dự báo và tăng cái độ tin cậy.
Nhưng mà để làm được cái việc ấy thì cần phải có một hệ thống quan trắc và hệ thống thông tin liên lạc.
Đây là chính là cái mà hoặc là phải sẽ có trong 2 năm sắp tới thì sẽ phải có những cái siêu máy tính hoặc những máy tính hiệu năng cao để chúng ta làm xử lý thông tin và tính toán cho nó nhanh để đưa ra các cái kết quả dự báo nó tin cậy hơn.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng dự báo khí tượng thủy văn, trong thời gian tới, trung tâm cũng sẽ đẩy mạnh hợp tác quốc tế, phát triển cán bộ năng lực để đáp ứng yêu cầu làm chủ trang thiết bị và theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.